Trào hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2016 và ra quân làm vệ sinh môi trường. Hàng trăm cán bộ, nhân viên của nhiều cơ quan đơn vị và nhân dân thành phố Hưng Yên.
Đã tỏa ra các tuyến phố, công viên trồng cây xanh, thu gom rác thải làm vệ sinh môi trường.
Qua đó góp phần đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cộng đồng trong công tác bảo vệ môi trường.
Phát huy sức mạnh cộng đồng cùng hành động làm cho thế giới sạch hơn.
Gắn trách nhiệm bảo vệ môi trường với các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư.
Tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật thành phố Hải Phòng đã khai mạc Liên hoan ảnh các câu lạc bộ Hải Phòng 2019.
Liên hoan do Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Hải Phòng tổ chức nhằm tạo thêm sân chơi cho những người yêu thích nghệ thuật nhiếp ảnh.
Tại triển lãm đã trưng bày 86 tác phẩm ảnh phản ánh văn hóa, phong cảnh, con người và phong trào thi đua lao động sản xuất.
Xây dựng thành phố và đất nước ngày càng giàu đẹp.
Đây là các tác phẩm được lựa chọn từ 420 tác phẩm của 60 tác giả thuộc các câu lạc bộ nhiếp ảnh trên địa bàn thành phố gửi về tham dự sau 2 tháng phát động.
Các tác phẩm trưng bày được đánh giá cao ở cách thể hiện, góc nhìn mới cũng như nội dung đặc sắc.
Nhân dịp này, 12 tác phẩm được chọn trao giải thưởng, tác phẩm Lễ hội Gia Mã của tác giả Duy Thính, báo Hải Phòng được trao giải nhất.
Triển lãm mở cửa từ ngày 24 tháng 9 đến hết ngày 30 tháng 9.
Tại Hà Nội, nhà xuất bản Kim Đồng đã tổ chức buổi tọa đàm về văn học Nga.
Dành cho thiếu nhi với chủ đề Còn mãi những cánh buồm đỏ thắm.
Văn học Nga là món ăn tinh thần đã nuôi dưỡng tâm hồn của bao thế hệ độc giả thanh thiếu niên Việt Nam.
Lớp lớp độc giả trẻ đã mơ ước, đã vui buồn, đã say mê và đã trưởng thành.
Cùng với những tác phẩm như Chiếc nhẫn bằng thép của Paustovsky.
Dagestan của tôi của Rasul Gamzatov.
Thép đã tôi thế đấy của Ostrovsky.
Văn học Nga là mẫu mực của chủ nghĩa nhân đạo.
Và giá trị tinh thần.
Có lẽ vì vậy mà đến tận ngày nay.
Các tác phẩm văn học Nga với vẻ đẹp thơ mộng.
Vẫn có sức sống bền bỉ.
Cùng sự ủng hộ của độc giả nhiều thế hệ.
Văn học Nga nó là một trong những cái nền văn học lớn của thế giới.
Trong đó nhất là sách cho các thế hệ.
Đặc biệt là từ những cái thế hệ nhỏ.
Thì riêng tôi đánh giá là có một cái hệ thống.
Sách rất là.
Văn học Nga vẫn luôn mang đến cho mình.
Một cái cảm giác về niềm hoài cổ.
Và cái tính chất Nga rất là đậm đặc trong đó.
Mình rất là thích.
Cái như là.
về cái folklore trong các tác phẩm văn học nga
Về cái folklore trong các tác phẩm văn học Nga thì mình rất là thích thú.
Vừa qua, nhà xuất bản sách Kim Đồng.
Đã ra mắt ấn phẩm mới.
Bộ sách văn học Nga.
Tác phẩm chọn lọc gồm các tựa sách.
Đã gắn liền với thế hệ các bạn đọc trẻ Việt Nam.
Đồng thời tổ chức buổi tọa đàm.
Với tựa đề Còn mãi những cánh buồm đỏ thắm.
Như một lời tri ân đến với độc giả.
Như mọi người cũng thấy là.
Cái sự trở lại của văn học Nga.
Thì cũng là sự trở lại của các tác phẩm kinh điển thôi.
Tuy nhiên thì.
Thế hệ bạn đọc thì đã thay đổi rồi.
Nên là chúng tôi bắt buộc phải tìm.
Có những cái tìm tòi.
Để mang đến những cái hình thức mới.
Trong khi một số người cho rằng.
Tại Việt Nam hiện nay, văn học thiếu nhi Nga.
Có phần lép vế so với các tác phẩm Anh, Mỹ.
Thì đại diện nhà xuất bản Kim Đồng.
Có ý kiến khác.
Qua cái văn học Nga người ta hiểu thêm.
Nền văn hóa rất là sâu sắc.
Một nền văn hóa văn minh.
Và nhân bản.
Thì tôi nghĩ rằng.
Sức sống của văn học Nga.
Thì còn rất bền lâu.
Các thế hệ trước cũng thế.
Mà các thế hệ bây giờ cũng thế.
Là họ hướng đến những cái gì tốt đẹp.
Dạy cho người ta biết yêu thương.
Biết sống có trách nhiệm.
Với mọi người.
Cho nên tôi tin chắc.
Là các bạn trẻ Việt Nam.
Sẽ đón nhận một cách hồ hởi.
Văn học kinh điển Nga.
Vẫn có một sức sống vượt thời gian.
Vì những cảnh tượng, số phận.
Cảm xúc mà nó miêu tả.
Và gợi ra chẳng bao giờ là cũ.
Vẻ đẹp và giá trị tầm cỡ.
Của các tác phẩm ấy.
Vẫn tiếp tục hấp dẫn độc giả Việt Nam.
Để văn học Nga và nước Nga.
Luôn gần gũi trong tình yêu người Việt.
Trong phần tin quốc tế.
Ngừng bắn ở Syri phụ thuộc vào tất cả các bên.
FARC ủng hộ thỏa thuận hòa bình.
Với chính phủ Colombia.
Sau khi thỏa thuận ngừng bắn tại Syri vừa qua.
Đã sụp đổ mà không đạt được kết quả đột phá nào.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng.
Việc khôi phục ngừng bắn tại Syri.
Phụ thuộc vào tất cả các bên liên quan.
Chứ không chỉ có những nhượng bộ đơn phương của Nga.
Giới truyền thông, ông Lavrov nhấn mạnh.
Chỉ có thể nói về khôi phục ngừng bắn.
Trên cơ sở tập thể.
Ngày 9 tháng 9 vừa qua, Nga và Mỹ đã nhất trí.
Về một thỏa thuận ngừng bắn trên cả nước.
Tạo thuận lợi tiếp cận viện trợ nhân đạo.
Và tiến hành các chiến dịch quân sự chung.
Chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Cũng như nhánh al Qaeda tại Syria.
Tuy nhiên, lệnh ngừng bắn đã đổ vỡ sau một tuần.
Khi một đoàn xe cứu trợ nhân đạo bị tấn công.
Ngày 19 tháng 9 khiến 20 người thiệt mạng.
Ngoại trưởng Lavrov kêu gọi điều tra vụ tấn công trên.
Đồng thời khẳng định lại rằng.
Các lực lượng không quân Nga và Syri.
Không liên quan đến vụ này.
Liên quan tới giải quyết.
Cuộc khủng hoảng người di cư.
Có thể tái định cư 9.000 người nhập cư.
Đang sống tại những khu trại tạm bợ.
Phát biểu khi đến thăm.
Một trong 164 trung tâm tiếp nhận.
Người tị nạn đặt tại thành phố Tours.
Ông Hollande tái khẳng định cam kết.
Sẽ đóng cửa những khu trại tị nạn tạm bợ.
Ở Calais, được biết đến với cái tên.
Trại, khu rừng.
Tổng thống Pháp cho rằng tình trạng ở Calais là không thể chấp nhận được.
Đặc biệt là đối với những người.
Phải trốn chạy chiến tranh.
Ông Hollande dự kiến đến Calais vào ngày 26 tháng 9 tới.
Khu trại ở Calais đã trở thành.
Một biểu tượng cho sự thất bại của chính phủ Pháp.
Khi đối phó với cuộc khủng hoảng người nhập cư.
Các trung tâm tiếp nhận người nhập cư.
Mới của Pháp có thể đón khoảng 40 đến 50 người.
Trong vòng 4 tháng.
Khoảng thời gian hồ sơ xin nhập cư của họ được xét duyệt.
Trong bối cảnh các mối đe dọa khủng bố gia tăng.
Anh có kế hoạch tuyển thêm.
Gần 1.000 nhân viên tình báo.
Trong vòng 4 năm tới.
Trong khuôn khổ cuộc hội thảo.
Do cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA tổ chức.
Ông Alex Younger, lãnh đạo Cục Tình báo mật của Anh.
Cho rằng ngành tình báo cần phải thích ứng.
Với sự biến hóa khôn lường của các mối đe dọa.
Đặc biệt trong thời đại hiện nay.
Khi các phần tử khủng bố lợi dụng công nghệ.
Và mạng internet để thực hiện các âm mưu nguy hiểm.
Chính cuộc cách mạng tin học đã làm thay đổi.
Cách thức hoạt động vốn có của các đối tượng này.
Vì vậy, Cục Tình báo mật của Anh.
Quyết định sẽ tuyển dụng thêm khoảng 800 nhân viên.
Tương đương hơn 30% nhân sự.
Trong vòng 4 năm tới.
Bên cạnh đó, cơ quan này sẽ ưu tiên tuyển dụng.
Những người có sở trường về tin học.
Bởi sự kết hợp giữa công nghệ và tình báo nhân sự.
Sẽ là trọng tâm của cuộc chiến chống khủng bố.
Lực lượng vũ trang cách mạng Colombia.
FARC đã tuyên bố nhất trí ủng hộ thỏa thuận hòa bình lịch.
Với chính phủ Colombia.
FARC là lực lượng vũ trang đối lập.
Lớn nhất Colombia.
Do đó, sự kiện này là một dấu mốc quan trọng mở đường.
Cho việc chấm dứt cuộc xung đột kéo dài.
52 năm qua tại quốc gia Nam Mỹ này.
Lãnh đạo FARC cho biết lực lượng này.
Sẽ tiếp tục các nỗ lực thay đổi xã hội.
Sau khi nhận được 10 ghế đại biểu không cần thông qua bầu cử.
Tại Quốc hội cho đến năm 2000.
Lãnh đạo FRC.
Cũng kêu gọi tất cả các phe nhóm.
Tại nước này cùng đối thoại.
Để đạt được một thỏa thuận chính trị quốc gia.
Nhằm thiết lập nền hòa bình, ổn định xã hội.
Thúc đẩy cải cách hiến pháp.
Hướng tới mục tiêu phát triển đất nước.
Tuy nhiên, thỏa thuận hòa bình đạt được giữa chính phủ và FARC.
Hôm 24 tháng 8 vừa qua tại Cuba.
Sau gần 4 năm đàm phán.
Sẽ chỉ được thông qua khi có ít nhất 4,4 triệu phiếu ủng hộ.
Tương đương 13.
Trong tổng số 35 triệu cử tri đăng ký ở Colombia.
Và phải cao hơn số phiếu phản đối.
Hội nghị Công ước về buôn bán quốc tế.
Các loài động thực vật hoang dã nguy cấp.
Viết tắt là.
CITES lần thứ 17 đã khai mạc.
Tại Johannesburg, Nam Phi.
Với sự tham dự của Tổng thống nước chủ nhà.
Cùng đại diện 182 quốc gia thành viên của Công ước.
Và các tổ chức bảo vệ động thực vật hoang dã quốc tế.
Phát biểu khai mạc hội nghị.
Tổng thống Nam Phi Jacob Zuma.
Hoan nghênh sự tham dự đông đảo của các đoàn đại biểu.
Các nước thành viên.
Đây là hội nghị lần thứ tư của CITES.
Được tổ chức tại châu Phi.
Kể từ khi Công ước CITES có hiệu lực.
vào ngày một tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Tổng thống Zuma đánh giá cao.
Những đóng góp về những biện pháp kiểm soát.
Buôn bán động thực vật hoang dã quý hiếm.
Và nhấn mạnh việc săn bắt trộm.
Buôn bán các động vật hoang dã trái phép.
Đã và đang ảnh hưởng đến gần 500 loài.
Đặc biệt các cá thể động vật hoang dã quý hiếm.
Như voi, tê giác, sư tử.
Tại châu Phi và nhiều nơi trên thế giới.
Khiến chúng có nguy cơ tuyệt chủng trong tương lai gần.
Tổng thống Nam Phi kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Có những biện pháp bảo vệ khẩn cấp.
Đối với nhiều loài động thực vật hoang dã quý hiếm.
Tại châu Phi nói riêng.
Và toàn thế giới nói chung trong thời gian tới.
Hội nghị CITES lần thứ 17.
Sẽ kết thúc vào ngày 5 tháng 10 tới.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.